Các em không mới phát hiện sẽ được cấp túi thuốc càng sớm càng tốt để ngăn chuyển nặng và kéo giảm tử vong.
Ngoài ra, tp hcm cũng phải tiếp tục củng cố trạm y tế lưu động, củng cố hệ thống y tế cơ sở.
Sắp tới, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và Hội đồng nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thảo luận chủ trương củng cố hệ thống y tế dựa trên quy mô dân số, cơ chế về kinh phí hoạt động.
Đối với những địa bàn hệ thống y tế còn yếu như Hóc Môn, đội phản ứng nhanh của thành phố sẽ điều về.
Tăng cường. Trước băn khoăn về việc Hóc Môn là một điểm nóng nhưng bản đồ COVID-19 là màu vàng, trong khi Nhà Bè và Cần Giờ lại là màu cam.
Ông Mãi cho biết kết quả đánh giá dịch bệnh trên địa bàn chỉ mang ý nghĩa của một tuần.
Lãnh đạo Thành ủy Tp hcm cũng đã xuống kiểm tra tình hình dịch bệnh của những địa bàn phức tạp.
Người đứng đầu chính quyền thành phố tiếp tục khẳng định quan điểm thích ứng an toàn với dịch COVID-19, mở cửa phải từng bước thận trọng.
Đến giữa tháng 11 năm 2021, thành phố sẽ có một số điều chỉnh cho đúng với tinh thần nghị quyết 120.
Ví dụ như địa bàn ở mức độ 1 thì được hoạt động 100%, mức 2 thì 75%, mức 3 50%, mức 4 25% hoặc không được hoạt động.
Sau này cứ công bố mức độ dịch COVID-19 thì các địa phương áp dụng luôn, ông Mãi thông tin.
Đồng thời cho biết hiện nay các hoạt động ở thành phố đang được điều chỉnh theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Chỉ thị 18 của Ủy ban nhân dân tp Hcm, bộ tiêu chí hoặc văn bản quy định khác.
Thưa quý vị và các bạn, sau một thời gian dài chống dịch COVID-19, thành phố Hồ Chí Minh đang từng bước hướng đến trạng thái bình thường mới.
Nhiều nơi đã đưa học sinh trở lại trường, thế nhưng những nỗi lo về việc bùng dịch trở lại vẫn còn đó.
Mỗi người dân cần tiếp tục nâng cao cảnh giác, tuân thủ nguyên tắc 5K của Bộ Y tế để việc chống dịch đạt được hiệu quả cao nhất.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.